Phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Còn về tội trộm cắp tài sản, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định truy nã số 04 ngày 31 tháng 8 năm 2021 đối với đối tượng Nguyễn Thị Hà, sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Ô Mễ 1, xã Tân Phong, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã số 02 ngày 11 tháng 1 năm 2000.
Của công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình là đối tượng Lò Thị Ban.
Sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại bản Phủ, xã Quài Cang, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Và đối tượng Nguyễn Hữu Thủy, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Bồ Trang Ba, xã Quỳnh Hoa.
Huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, bị công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình ra quyết định truy nã số.
Bốn ngày 28 tháng 7 năm 2021 cũng về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng. Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.